Chào ngày mới quý vị khán giả của An ninh ngày mới.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Tiền Giang cho biết vừa ký cáo trạng truy tố 22 bị can có liên quan đến vụ nổ súng làm 4 người thương vong.
Tại cơ sở kinh doanh karaoke XO, xã Đặng Thạnh, thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Theo đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Tiền Giang truy tố Nguyễn Thanh Triều về tội giết người và tội cố ý gây thương tích.
Truy tố Trần Quang Quốc Bảo về tội cố ý gây thương tích và gây dối trật tự công cộng.
Cáo trạng còn có 20 bị can khác bị truy tố về tội gây dối trật tự công cộng và tội cố ý gây thương tích.
Theo cáo trạng, do có mâu thuẫn cá nhân nên Thạch Trung Nghĩa và Dương Minh Nhật hẹn nhau tại quán karaoke XO để giải quyết.
Nhóm của Nguyễn Thanh Hải cùng Dương Minh Nhật, Nguyễn Tấn Anh Quốc và Đinh Tuấn Kiệt.
Dẫn bạn đem theo dao tự chế và súng tìm nhóm của Thạch Trung Nghĩa để giải quyết mâu thuẫn.
Tại đây hai bên đã xảy ra xô xát hỗn loạn rồi dùng súng bắn nhau.
Triều dùng súng bắn vào ngực khiến cho Nguyễn Thanh Hải ngã gục xuống đường và tử vong sau đó.
Sau vụ nổ súng kinh hoàng, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tiền Giang đã nhanh chóng tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Và tổ chức truy bắt các đối tượng để điều tra làm rõ.
Công an tỉnh Cà Mau vừa tiến hành kiểm tra một nhà nghỉ thuộc khu vực khóm 7, phường 5, thành phố Cà Mau.
Qua đó phát hiện một số đối tượng đang sử dụng chất ma túy.
Tại phòng số 3 của cơ sở trên, lực lượng làm nhiệm vụ đã phát hiện 4 đối tượng.
Trong đó có hai nam hai nữ sử dụng chất ma túy, thu giữ một số dụng cụ để sử dụng ma túy cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Các đối tượng khai nhận đã rủ nhau thuê phòng nghỉ để sử dụng ma túy.
Qua test nhanh thì cả bốn đều dương.
Tính với chất ma túy. Ngoài ra, lực lượng làm nhiệm vụ đã lập biên bản đối với chủ nhà nghỉ về các lỗi vi phạm như là không thông báo lưu trú.
Để cho người khác lợi dụng sử dụng chất ma túy trong khu vực, phương tiện mình quản lý.
Qua tin tố giác của quần chúng, thì công an tỉnh Tiền Giang vừa tiến hành kiểm tra và phát hiện bắt quả tang 23 đối tượng.
Đang có hành vi đánh bạc dưới hình thức là đá gà ăn thua bằng tiền tại khu vực đất trống thuộc ấp Thành Nhất, xã Bình Xuân, thị xã Gò Công.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ 4 con gà, 18 cặp cựa bằng kim loại, một cân đồng hồ, 24 xe mô tô, 14 điện thoại di động.
Trên 41 triệu đồng và một số dụng cụ khác dùng vào việc đá gà.
Lực lượng công an đang tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Gần đây, số cuộc gọi đến Tổng đài Quốc gia bảo vệ trẻ em 111 có xu hướng tăng cao.
Theo thống kê, trong giai đoạn cao điểm dịch, Tổng đài Quốc gia bảo vệ trẻ em 111 đã tiếp nhận hơn 50.000 cuộc gọi mỗi tháng.
Tức là gần gấp đôi thời điểm bình thường.
Và để biết thêm chi tiết, xin mời quý vị cùng chúng tôi theo dõi phóng sự sau.

từ tháng một đến tháng mười năm hai nghìn hai mươi một tổng đài bảo vệ trẻ em một trăm mười một
Đã tiếp nhận hơn 355.000 cuộc.
Trong đó, số cuộc gọi nhiều nhất trong giai đoạn tháng 7, tháng 8 và tháng
Khi con số vượt mốc trên 45.000 cuộc gọi.
Bên cạnh đó, tổng đài 111 cũng đã lập hơn 2.000 hồ sơ mỗi tháng.
Cho các trường hợp cần sự giúp đỡ trực.
Tiếp với lý do cuộc gọi bao gồm tư vấn về xâm hại, bạo lực, quan.
Năm 2021 thì tổng đài đã tiếp nhận trên 355.000 cuộc gọi tới tổng đài.
Trong đó thì những cái cuộc gọi về tư vấn, tư vấn về tâm lý, tư vấn về chính sách.
Các cuộc gọi về kết nối và can thiệp bảo vệ trẻ em trên toàn quốc là khoảng trên 25.000 ca.
Trong đó những ca mà can thiệp mà cần sự bảo vệ trẻ em là trên 1.000 ca.
Năm nay thì như mọi người cũng đã biết thì do cái vấn đề về đại dịch Covid lần thứ tư.
Thế cho nên là chúng tôi tiếp nhận rất nhiều cuộc gọi liên quan đến cái việc là đề nghị.
Để được hỗ trợ cho trẻ em khó khăn và những gia đình khó khăn ở những cái khu vực cách ly.
Đặc biệt là khu vực phía Nam là chúng tôi cũng nhận được nhiều.
Đó là sự khác biệt so với năm ngoái.
Ngoài ra thì những cái trường hợp mà liên quan đến trẻ em bị bạo hành trong thời gian ở nhà.
Trẻ em gặp những rối nhiễu về tâm trí.
Thì là năm nay những cái con số đó thì đều có những cái tỷ lệ tăng lên một cách rõ rệt so với năm ngoái.
Trước thực tế này.
Việc tăng cường các hệ thống mạng lưới bảo vệ trẻ em của nhiều cơ quan, bộ, ngành, tổ chức, doanh nghiệp là điều cần thiết.
Bên cạnh đó cũng cần tăng cường truyền thông, nâng cao nhận thức của người dân.
Cũng như làm công tác bảo vệ trẻ em để có thể xử lý kịp thời các trường hợp trẻ em cần bảo vệ.
Mỗi cuộc gọi đến Tổng đài Quốc gia bảo vệ trẻ em 111 là một câu chuyện về những hoàn cảnh khó khăn của trẻ em.
Nếu không được xử lý kịp thời thì sẽ gây ra những hậu quả không lường trước được.
Đằng sau đường dây nóng này.
Vẫn có sự hy sinh thầm lặng của các cán bộ tư vấn tại tổng đài.
111. Mời quý vị cùng đến với những ghi nhận sau để hiểu rõ hơn về công việc của họ.
Ngày nào cũng vậy, những nhân viên tư vấn của Tổng đài Bảo vệ trẻ em 111 cũng làm việc hết công suất.
Gần 5 triệu cuộc gọi trên toàn quốc trong 17 năm.
Trong đó gần 7 vụ việc trẻ bị xâm hại tình dục, bạo lực, bóc lột.
Mua bán và vi phạm quyền.

Mặc dù khối lượng công việc khổng lồ như vậy nhưng được thực hiện bởi vỏn vẹn 22 cán bộ tư vấn.
Với cái tư cách là tổng đài điện thoại quốc gia bảo vệ trẻ em thì chúng tôi tiếp nhận là cái kênh thông tin để tiếp nhận.
Những cái thông tin thông báo tố giác về những cái hành vi về xâm hại bạo lực trẻ em.
Tổng đài 111 có trách nhiệm là hỗ trợ chuyên môn cho cán bộ bảo vệ trẻ em các cấp.
Như là một cái kênh tiếp nhận thông tin một cách nó nhanh chóng, dễ dàng, đa dạng.
Tổng đài hoạt động 24 trên 24 giờ.
Và 100% tất cả những cái cuộc gọi điện đến những cái nhu cầu về tâm lý, về hỗ trợ cho gia đình và trẻ em.
Khi đã tiếp cận được với tổng đài thì đều được đáp ứng.
Khi mà trẻ em cũng như là những người có quan tâm đến trẻ em và những người chăm sóc trẻ em gọi đến tổng đài.
Thì các nhân viên tư vấn ở tổng đài sẽ.
Lắng nghe, tiếp nhận thông tin, sử dụng những kỹ năng tham vấn của mình.
Để có thể trước hết là trấn an tâm lý, chia sẻ những cái cảm xúc của các em, của người thân chủ.
Sau đó thì sẽ sử dụng những kỹ năng tham vấn để có thể khai thác được các cái thông tin về những cái khó khăn mà trẻ em gặp phải.
Đối với những ca mà cần phải can thiệp hỗ trợ kết nối đến địa phương và các cơ quan chức năng.
Thì tổng đài sẽ khai thác đầy đủ các thông tin về trẻ, về sự việc, về địa chỉ.
Rồi về những người giám hộ của trẻ.
Để có thể chuyển những thông tin đến địa phương và các cơ quan chức năng, các tổ chức.
Rồi bảo vệ trẻ em để có thể hỗ trợ cho trẻ em một cách tốt nhất.
Đối với các nhân viên tại tổng đài 111, sau mỗi tiếng chuông là một mảnh đời, họ không chỉ trò chuyện, khuyên nhủ.
Mà còn hỗ trợ tâm lý, kết nối giải quyết những trường hợp khẩn cấp.
Trong quá trình làm việc ở tổng đài 111 thì có một trường hợp mà để lại cho tôi nhiều ấn tượng.
Trong cái ca trực đêm, có một em học sinh lớp 11 có gọi đến tổng đài.
Em ấy thì đang gặp những cái vấn đề về tâm lý, cảm thấy mình bị mất giá trị, cảm thấy lo lắng, căng thẳng.
Và em ấy bị khó ngủ, mất ngủ. Em ấy đã chia sẻ đến tổng đài.
Thì sau khi mà chia sẻ với tổng đài thì đã giúp em ấy, hướng dẫn cho em ấy những cái cách để có thể.
Trấn an tâm lý, các em có thể giải tỏa những cảm xúc.
Và khuyến khích em ấy để có thể đến để làm tham vấn và trị liệu tâm lý trực tiếp.
Để giảm thiểu nguy cơ về vấn đề trẻ em bị xâm hại trên môi trường mạng.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội và Quỹ Chiêu Phan Việt Nam đã xây dựng ứng dụng tổng đài.
Người dùng có thể dễ dàng nhắn tin, chụp ảnh, báo cáo ngay lập tức về các vụ việc xâm hại trẻ em trên địa bàn.
Thay vì phải đợi sau khi vụ việc xảy ra mới báo cáo bằng các biểu mẫu giấy như giai đoạn trước.
Trong những năm qua, từ năm 2018 là chúng tôi đã cùng với tại qua vùng của mình, qua dự án bảo vệ trẻ em.
Xây dựng hệ thống bảo vệ trẻ em và đã cùng cục phát triển app 111.
Và đó là một trong những tâm huyết rất lớn của chúng tôi.
Bởi vì là muốn song hành cùng chính phủ xây dựng nên cái hệ thống dữ liệu và có thể khuyến khích và có thể có nhiều các.
Tức là mình ghi lại được các ca và sự vụ liên quan đến bạo hành và bảo vệ trẻ em.
Cũng như làm thế nào để mà khuyến khích được người dân và nâng cao cái nhận thức của người dân về bảo vệ trẻ em.
Để người dân có thể biết cách báo cáo và liên hệ với tổng đài.
Phía sau đường dây nóng 111 là đội ngũ tổng đài viên luôn mang theo một trái tim nóng.
Và cạn chiếc đầu lạnh, sẵn sàng hỗ trợ trẻ 24.
24/7. Công việc tưởng chừng vô cùng đơn giản.
Nhưng đòi hỏi rất nhiều yếu tố về sự kiên nhẫn, lòng yêu nghề và đặc biệt là tình thương.
Niềm cảm thông với trẻ nhỏ.
Mời quý vị cùng điểm qua những nội dung nổi bật trong các số báo ra trong tuần qua.
Ngày 18 tháng 11 vừa qua, thì tổ chức khủng bố Việt Tân lại tiếp tục khuếch trương về giải thưởng nhân quyền Lê Đình Lượng 2021.
Và như mọi năm, những giải thưởng như thế này luôn như một trò lố bịch khi tung hô.
Trao giải cho những kẻ phản dân hai nước.
Nhận sau đây của báo Công an Nhân dân. Trong những năm qua, tổ chức này đã tổ chức nhiều lần trao giải và thực tế đã cho thấy những người được giải của tổ chức này.
Đều là những kẻ chống phá Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Và không ít người được Việt Tân trao giải đã bị đưa ra xét xử, đồng thời tỏ ra hối tiếc về việc làm của mình.
Thừa nhận do thiếu nhận thức và kém hiểu biết về chính trị pháp luật nên đã bị các đối tượng phản động lôi kéo, kích động dẫn đến phạm tội.
Tuy nhiên, bằng việc tổ chức các giải thưởng như thế này.
Với việc tô vẽ cho các đối tượng những danh hiệu hão như nhà báo tự do, nhà hoạt động dân chủ nhân quyền, tù nhân lương tâm.
Thực chất chỉ là thủ đoạn để Việt Tân hợp thức hóa việc cung cấp tiền bạc cho những kẻ được họ tiếp tay hoạt động chống Đảng, Nhà nước, nhân dân Việt Nam.
Đồng thời qua đó tiếp tục cổ súy, lôi kéo các đối tượng khác tham gia hoạt động chống phá, tạo sóng dư luận.
Gây sự chú ý từ quốc tế để bôi nhọ, xuyên tạc tình hình dân chủ, nhân quyền ở Việt Nam.
Báo Lao động số ra trong tuần đã đăng tải bài viết có nhan đề là.
Đánh giá cấp độ dịch COVID-19 không còn dựa vào số ca mắc mới.
Hiện nay, số ca mắc mới ở cộng đồng trên một tuần trên 100.000 dân đang là một trong ba yếu tố.
Để đánh giá cấp độ dịch COVID-19 tại các địa phương.
Tuy nhiên, tới đây yếu tố này sẽ được thay đổi, không đặt nặng yếu tố số ca mắc mới hàng tuần.
Mà sẽ tập trung đánh giá tỷ lệ bệnh nhân nặng, nhập viện, tử vong bên cạnh tỷ lệ bao phủ vaccine COVID-19.
Theo thông tin từ Bộ Y tế, tính đến chiều ngày 25 tháng 11, cả nước đã tiêm được gần 115 triệu liều vaccine.
Đến ngày 30 tháng 11 này, về cơ bản, tỷ lệ bao phủ vaccine đạt 100%.
Người từ 18 tuổi được tiêm ít nhất một mũi vaccine, tỷ lệ được tiêm đủ hai mũi đạt khoảng 70%.
Về xét nghiệm tìm ca mắc mới, hiện hướng dẫn chung là không xét nghiệm trên phạm vi rộng.
Xét nghiệm cộng đồng như trước đây, chỉ xét nghiệm ca nghi ngờ và khi truy vết.
Tiêu chí trụ cột đặt ra hiện nay là giảm tỷ lệ bệnh nhân nặng, giảm bệnh nhân nhập viện và tử vong.
Tới đây có thể những thay đổi thì sẽ đó làm lấy làm tiêu chí đánh giá cấp độ dịch.
Không dựa vào số ca mắc mới là một trong ba yếu tố chính như hiện nay.
Bên cạnh đó, do mức độ bao phủ vaccine đã tăng lên, yếu tố tỷ lệ tiêm vaccine cũng được thay đổi.
Có thể tới đây sẽ có tới 5 yếu tố để xác định cấp độ dịch.
Theo báo Kinh tế và Đô thị số ra trong tuần qua, thì tại công văn 1492 của Cục Khám chữa bệnh Bộ Y tế.
Về việc cấp hồ sơ đề nghị giải quyết hướng dẫn chế độ bảo hiểm y tế, bảo hiểm xã hội đối với người lao động.
Thì người bệnh COVID-19 được nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội tối đa là 30 ngày.
Theo đó, Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế đề nghị các cơ sở khám chữa bệnh thực hiện cấp và quản lý giấy chứng nhận.
Nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội theo đúng quy định tại Thông tư 56/2017 của Bộ Y tế.
Cụ thể, người bệnh được cấp một giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội tối đa là 30 ngày.
Cho mỗi lần khám. Trường hợp hơn 30 ngày thì khi hết hoặc sắp hết thời hạn nghỉ ghi trên giấy chứng nhận.
Nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội đã được cấp, người bệnh phải tiến hành tái khám để người hành nghề xem xét quyết định.
Có đưa ra chủ trương là những thẻ ATM từ sẽ không được chấp nhận tại các điểm giao dịch trên toàn quốc.
Thông tin được đăng tải trên báo điện tử Vietnamnet.
Thẻ gắn chip mới vẫn có kích thước giống như thẻ cũ, song thẻ ATM gắn chip có bảo mật cao hơn so với thẻ ATM cũ.
Vì thẻ ATM cũ nhận thông tin bằng giải từ phía sau và không được mã hóa.
Còn thẻ chip với con chip nằm ở mặt trước thẻ sẽ giúp mã hóa thông tin để tăng bảo mật dữ liệu.
Thông tin cá nhân sẽ được mã hóa theo dãy số nhị phân của máy tính và liên tục được thay đổi.
Bên cạnh đó, thẻ chip mới sẽ chứa những công nghệ có tính bảo mật cao hơn để đảm bảo quyền lợi cho người dùng.
Nhiều chuyên gia nhận định việc chuyển đổi thẻ từ ATM sang thẻ ATM gắn chip rất có lợi cho người sử dụng.
Góp phần nâng cao mức độ bảo mật, tốc độ giao dịch, tính an toàn và đảm bảo quyền lợi cho khách hàng.
Đặc biệt là ngoài các tính năng giao dịch thông thường thì thẻ ATM gắn chip của ngân hàng.
Hiện còn được bổ sung tính năng là thanh toán không tiếp xúc với nhận diện bằng biểu tượng cột sóng trên mặt trước của thẻ.
Đây là tính năng rất hữu dụng trong bối cảnh dịch bệnh như hiện nay.
Vừa rồi là phần điểm báo, tiếp theo chương trình thì mời quý vị cùng đến với trường quay phía Nam.
Để cập nhật những thông tin trong Sáng Phương Nam cùng với biên tập viên Quang Huy.
Xin cảm ơn biên tập viên Bích Liên, xin kính chào quý vị đang theo dõi Sáng Phương Nam.
Thưa quý vị, tiếp nối hiệu ứng triển lãm thực tế ảo, Trung tâm xúc tiến thương mại và đầu tư tỉnh An Giang.
Tiếp tục tổ chức triển lãm thực tế ảo du lịch An Giang lần thứ hai.
Với chủ đề màu sắc an.
triển lãm thực tế ảo
Triển lãm thực tế ảo du lịch An Giang lần 2 sẽ tập trung giới thiệu quảng bá các lễ hội đặc sắc của tỉnh An Giang như.
Lễ hội Vía Bà Chúa Xứ núi Sam mang đậm bản sắc văn hóa của cư dân vùng Tây Nam Bộ.
Lễ hội đua bò bảy núi mang đậm nét bản sắc văn hóa dân gian, là một nét đẹp văn hóa của người Khmer Nam Bộ.
Lễ hội Roya của người Chăm An Giang, ngày Tết truyền thống của dân tộc Chăm theo đạo Islam.
Với ý nghĩa là ngày Tết của sự yêu thương và tha thứ, lễ tôn vinh Thoại Ngọc Hầu với các nghi lễ truyền thống, tôn vinh danh thần có công khai phá vùng đất Nam Bộ và nhiều lễ hội đặc sắc khác của tỉnh.
Bên cạnh đó, không gian ảo sẽ tái hiện địa điểm du lịch tâm linh tượng Phật Di Lặc trên đỉnh núi Cấm đạt kỷ lục tượng Phật Di Lặc lớn nhất trên đỉnh núi ở châu Âu.
Tái hiện cách thức đua bò vùng bảy núi gắn với sản vật cây thốt nốt bằng các hiệu ứng 3D và audio giới thiệu về các lễ hội.
Hoạt động này cho thấy vừa góp phần đẩy mạnh giới thiệu quảng bá du lịch An Giang, vừa phù hợp công tác phòng chống dịch Covid-19 hiện nay.
Tiếp tục với những thông tin về an ninh trật tự, Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Hà Nguyên Vũ, sinh năm 1973.
Nguyễn Diệp Vũ Linh sinh năm 1990 để điều tra về hành vi tổ chức đánh bạc. 14 đối tượng khác cũng đã bị công an khởi tố áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú để điều tra.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, chiều ngày 18 tháng 11 năm 2021, Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai bắt quả tang 16 đối tượng đang đánh bạc ăn tiền dưới hình thức lắc tài xỉu tại khu rừng tràm thuộc ấp 3 xã Thành Phú.
Thu giữ trên 39 triệu đồng tiền mặt trên chiếu bạc và trong người các đối tượng một chén sứ, một nắp nhựa, ba hộp xí ngầu, một tấm bạc nhựa màu xanh, 14 điện thoại di động và 9 xe máy các loại.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận song lắc tài xỉu trên do đối tượng Nguyên Vũ và Vũ Linh đứng ra tổ chức dưới hình thức lắc tài xỉu được ăn thua bằng tiền với nhau.
Mỗi ván, mỗi con bạc đặt cược từ 50.000 đồng đến 2 triệu đồng tiền mặt.
Trong chiều qua, Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa phối hợp với công an các địa phương bắt giữ các đối tượng gồm Nguyễn Ngọc Tài sinh năm
Nguyễn Chính Thiêm sinh năm 1993, Nguyễn Quốc Hưng sinh năm 2005 cùng ngụ quận 4.
Nguyễn Văn Sơn sinh năm 1970, ngụ quận 7 để điều tra hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể, vào chiều tối ngày 22 tháng 11 năm 2021, Tài giả làm gái mại dâm đến công viên 23 tháng 9 quận 1 và mồi chài được một khách mua dâm.
Do đã bàn bạc trước nên trong lúc Tài thỏa thuận giá bán dâm thì các đối tượng còn lại sẽ tìm cách lấy trộm xe của khách.
Tuy nhiên, do khách khóa cổ xe nên đối tượng không lấy trộm được.
Chúng tiếp tục dẫn dụ khách đến một khách sạn trên địa bàn quận 10 để tìm cách lấy trộm chìa khóa xe.
Trong lúc người khách mua dâm đang tắm thì Tài lấy trộm chìa khóa xe đưa đồng bọn lấy xe tẩu thoát.
Sau khi thực hiện hành vi mua bán dâm xong, Tài nhanh chóng rời đi.
Các đối tượng mang chiếc xe trộm được đến một tiệm cầm đồ trên đường Nguyễn Thị Tần, phường 2 quận 8 để cầm lấy tiền tiêu xài.
Đến chiều qua, ngày 26 tháng 11, lực lượng cảnh sát hình sự đã phát hiện băng nhóm trên tại công viên 23 tháng 9 nên mời về làm việc.
Tại trụ sở công an, các đối tượng khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Chúng cho biết thường hoạt động tại khu vực trung tâm tp hcm.
Đối tượng chúng nhắm đến chủ yếu là người nước ngoài, nhưng do tình hình dịch bệnh Covid-19, khách nước ngoài không du lịch tại Việt Nam.
Nên băng nhóm này chuyển sang giàn cảnh khách Việt Nam để chiếm đoạt tài sản.
Tiếp tục với những thông tin về phòng chống dịch bệnh.
Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa ra quyết định số 4028 về ban hành quy chế phối hợp tổ chức quản lý chăm sóc F tại nhà.
Và tổ chức thu dung điều trị Covid-19 trên địa bàn quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Theo quy chế mới thì trong vòng 24 giờ sau khi nhận được danh sách những người nhiễm Covid-19.
Thì trạm y tế lưu động phải tiếp cận hộ gia đình có F.
Cụ thể, trạm y tế xã phải sẵn sàng tiếp nhận, cập nhật danh sách F trên địa bàn từ nhiều nguồn khác nhau.
Phối hợp lập hồ sơ điều trị tại nhà cho các trường hợp F được chăm sóc tại nhà.
Do trạm y tế xã và các trạm y tế lưu động đảm trách, đồng thời chịu trách nhiệm phân bổ số lượng f.
Đến các trạm y tế lưu động, thường xuyên liên lạc với tổ chăm sóc người nhiễm covid mười chín tại cộng đồng.
Để hỗ trợ đảm bảo hoạt động chăm sóc f theo đúng quy định.
Trạm y tế xã cũng rà soát, cập nhật danh sách, số điện thoại liên lạc của các hộ gia đình.
Có người thuộc nhóm nguy cơ, người cao tuổi, có bệnh nền, béo phì, có thai.
Để có kế hoạch bảo vệ chăm sóc phù hợp.
Trong đó chú ý tiêm vét vaccine tại nhà đối với người không thể đến tiêm được.
Cách ly tập trung người F thuộc các hộ gia đình này phải công bố số điện thoại của trạm y tế xã.
Và các trạm y tế lưu động trên cùng địa bàn để người dân biết và gọi khi cần hỗ trợ.
Đối với trạm y tế lưu động phải có một bác sĩ, một hai điều dưỡng do sở y tế điều động.
Và ít nhất ba nhân sự không phải y tế do địa phương điều động.
Mỗi trạm y tế lưu động quản lý 50, 100 hộ có f.
Đặc biệt, trong vòng 24 giờ sau khi nhận danh sách F từ trạm y tế xã.
Trạm y tế lưu động phải tiếp cận hộ gia đình có F để đánh giá các điều kiện cách ly tại nhà.
Trước tình hình Covid-19 diễn biến phức tạp tại địa phương, Sở Y tế thành phố Cần Thơ đã có văn bản hướng dẫn tạm thời.
Về việc phân tầng điều trị bệnh nhân mắc Covid-19 tại một số bệnh viện.
Theo đó, tầng 1 sẽ quản lý và điều trị F tại nhà do các trạm y tế lưu động, trạm y tế thực hiện.
Tầng 2 là các bệnh viện có chức năng điều trị Covid 19 với công suất 2.750 giường.
để điều trị bệnh nhân covid mười chín
mười chín không đủ điều kiện cách ly điều trị tại nhà.
F đang quản lý tại nhà có diễn biến vượt khả năng chuyên môn của trạm y tế.
Tầng 3 có công suất 350 giường điều trị bệnh nhân Covid 19 mức độ nặng nguy kịch.
Tính đến ngày 26 tháng 11, bệnh nhân mắc Covid 19 đang điều trị tại nhà tầng 1 là 7.767 người.
Tại tầng 2 đang điều trị 2.709 người mắc Covid-19 và 252 người đang điều trị Covid-19 tại tầng 3.
Trước tình hình dịch diễn biến phức tạp trên địa bàn.
Sở Y tế thành phố Cần Thơ vừa có tờ trình.
Gửi Ủy ban Nhân dân thành phố về việc cập nhật cấp độ dịch trên địa bàn.
Theo đó, trong 14 ngày qua, toàn thành phố ghi nhận 10.056 ca bệnh mới, trung bình hơn 700 ca mỗi ngày.
Ngành y tế đã thực hiện đánh giá cấp độ dịch Covid 19 trên địa bàn, cập nhật đến ngày 25 tháng 11.
Cụ thể, cấp độ thành phố là cấp 4.
Theo Sở Y tế thành phố Cần Thơ, căn cứ hướng dẫn xác định cấp độ dịch, thành phố Cần Thơ thuộc cấp 3.
Tuy nhiên, do không đạt yêu cầu tối thiểu 80% người từ 50 tuổi trở lên.
Được tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Nên phải tăng lên một cấp độ dịch từ cấp 3 lên cấp 4.
Hiện thành phố Cần Thơ đang áp dụng cấp độ dịch là cấp 3 kể từ ngày 11 tháng 11.
Số ca mắc Covid-19 đang có xu hướng tăng nhanh.
Vì vậy, tỉnh Đồng Tháp đang đẩy nhanh tiến dịch tiêm vaccine để làm chậm tốc độ lây lan của dịch bệnh.
Ngoài các điểm tiêm cố định tăng cường tiêm vào ban đêm.
Tỉnh Đồng Tháp còn đang triển khai mô hình tiêm vaccine lưu động tận nhà cho người dân.
Để có thể đẩy nhanh tiến độ bao phủ vaccine.
Với mong muốn đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng, sớm bao phủ vaccine.
Trạm y tế thị trấn phường Thới Tiền, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Thành lập các đội y tế lưu động, trang bị đầy đủ các dụng cụ tiêm chủng cần thiết.
Thiết bị khám sàng lọc đến thuốc cấp cứu, đi từng ngõ gõ từng nhà tiêm vaccine cho người dân.

Toàn dân đó tổ chức cái đội tiêm lưu động như thế này, tạo điều kiện cho bà con được tiêm hết.
thiết bị khám sàng lọc đến thuốc cấp cứu đi từng ngõ gõ từng nhà tiêm vaccine cho người dân
Để chiến dịch tiêm vaccine phòng covid mười chín nhanh, an toàn và hiệu quả.
Đạt bao phủ 100% người dân được tiêm mũi một trở lên ngay trong tháng này.
Nhiều địa phương trong tỉnh đang đẩy mạnh tiêm vaccine lưu động, song song với điểm cố định.
để chiến dịch tiêm vaccine phòng covid mười chín nhanh an toàn và hiệu quả đạt bao phủ một trăm linh người dân được tiêm mũi một trở lên ngay trong tháng này
chiến dịch vắc xin chúng ta đang tập trung trong tháng mười một tháng mười hai này thì các chiến dịch cũng sẽ được tổ chức sớm
Và huy động tối đa các lực lượng sẽ xuống huyện mở nhiều bàn tiêm, vừa cố định vừa lưu động và tiêm liên tục.
Đặc biệt là cho cái nhóm tuổi trên 50 thì chúng ta không để sót bất kỳ ai.
Tăng cường tối đa lực lượng để tiêm hoàn thành mũi 1 cho tất cả người dân.
Sau đó thì chúng ta sẽ củng cố lại mũi 2.
Đến nay, Đồng Tháp đã được phân bổ 2,1 triệu liều vaccine phòng covid mười chín.
Để tiến tới mục tiêu bao phủ 95% dân số ngay trong tháng 11 này.
Tỉnh sẽ phải tiêm thêm ít nhất 500.000 liều.
Do vậy, các hình thức tiêm vaccine lưu động đang được tích cực triển khai là giải pháp.
Để Đồng Tháp sớm bao phủ vaccine, tạo điều kiện để người dân thích ứng an toàn với cuộc sống bình thường mới.
Mời quý vị cùng đến với những tin tức giao thông.
Để ngăn chặn tình trạng xe quá tải có nguy cơ tái diễn trở lại trên một số quốc lộ, đường đô thị và đường địa phương.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố, Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Các cục quản lý chuyên ngành như đường bộ, hàng hải, đăng kiểm, đường thủy nội địa, đường sắt và Hiệp hội Vận tải ô tô Việt Nam.
Tăng cường công tác kiểm soát tải trọng xe vào dịp cuối năm và đầu năm sau.
Theo đó, Bộ Giao thông Vận tải đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố chỉ đạo Sở Giao thông Vận tải, Công an tỉnh và chính quyền cấp cơ sở.
Tăng cường phối hợp triển khai kiểm soát tải trọng xe trên địa bàn địa phương bằng trạm kiểm tra tải trọng xe lưu động.
Và các thiết bị cân kiểm tra tải trọng xe đã được cấp, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Bộ Giao thông Vận tải cũng yêu cầu Tổng cục Đường bộ Việt Nam, các cục quản lý chuyên ngành đẩy mạnh công tác kiểm soát tải trọng xe.
Theo chỉ đạo của Chính phủ và Bộ Giao thông Vận tải, đặc biệt là việc kiểm soát tải trọng xe tại các khu vực đầu nguồn hàng, cảng, bến, nhà ga, kho bãi.
Từ nay cho đến năm 2030, Hà Nội dự kiến sẽ tổ chức thêm 14 làn xe ưu tiên cho xe buýt nhằm mục tiêu phát triển vận tải hành khách công cộng.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cho rằng từ những ưu điểm của tuyến BRT, thành phố sẽ đánh giá, nghiên cứu và đề xuất tổ chức các làn ưu tiên cho xe buýt.
Tại tuyến đường có nhiều làn xe, số lượng tuyến và lưu lượng xe buýt lớn, làn đường ưu tiên phù hợp với công tác tổ chức giao thông.
Thành phố tiếp tục duy trì và phát huy có hiệu quả làn đường ưu tiên cho xe buýt nhanh BRT, phát huy lợi thế tuyến buýt nhanh.
Làm cơ sở đánh giá, nghiên cứu, đề xuất tổ chức các làn đường ưu tiên cho xe buýt.
Cục Hàng không Việt Nam đề xuất Bộ Giao thông Vận tải cho tăng tần suất khai thác các đường bay nội địa từ ngày 1 tháng 12 tới.
Và khai thác trở lại bình thường toàn bộ đường bay nội địa từ năm 2020.
Khai thác với tần suất 16 chuyến khứ hồi một ngày một đường bay, hiện khai thác 6 chuyến khứ hồi một ngày một đường bay.
Từ ngày 15 đến ngày 31 tháng 12, ba đường bay nói trên được khai thác với tần suất 20 chuyến khứ hồi một ngày một đường bay.
Từ năm 2022, toàn bộ các đường bay trở lại khai thác bình thường.
Thưa quý vị, việc áp dụng hóa đơn điện tử trong thời gian qua đã góp phần hạn chế các hành vi tiêu cực trong buôn bán hóa đơn cũng như là gian lận thuế.
Để tiến tới thay thế cho hóa đơn giấy, Chính phủ đã ban hành Nghị định số 123 quy định rõ lộ trình triển khai hóa đơn điện tử trên toàn quốc.
Ít nhất 70% doanh nghiệp, hộ cá nhân kinh doanh tại các tỉnh thành lớn phải loại bỏ hóa đơn giấy trong 3 đến 4 tháng tới.
Và theo lộ trình, thời hạn chót để bắt buộc chuyển từ hóa đơn giấy sang hóa đơn điện tử là tháng 7 năm 2025.
Không ít lần gặp vướng mắc khi sử dụng hóa đơn giấy, nhưng kể từ khi chuyển sang hóa đơn điện tử, doanh nghiệp này đã thấy rõ được các tiện ích của nó trong kinh doanh, giao dịch với các đối tác thương mại.
Trước đây thì xuất hóa đơn viết tay thì rất mất thời gian cho khách hàng cũng như là tránh hiện tượng là bảo quản lâu dài.
Thì nay thì hệ thống MediaMart đang mở thêm một trang ở trên website của MediaMart.
Quý khách hàng có thể vào trong đó, vào trong hóa đơn điện tử để được làm theo hướng dẫn.
Ngoài ra thì khi khách hàng đến mua hàng tại từng trung tâm một thì từng bàn thu ngân sẽ có bàn hướng dẫn thông báo chi tiết.
Khách hàng có thể chụp hoặc là có thể lưu lại bản đó để về làm theo hướng dẫn.
Đại đa số các doanh nghiệp đều cho rằng sử dụng hóa đơn điện tử là bước tiến quan trọng trong công tác hiện đại hóa quản lý thuế, góp phần cải thiện môi trường kinh doanh.
Đồng thời, nó tạo ra sự rõ ràng, minh bạch, hạn chế được việc buôn bán hóa đơn giấy.
Hóa đơn điện tử thì nếu mà doanh nghiệp có nhu cầu xuất hóa đơn điện tử hoặc là các cá nhân khách hàng muốn xuất về công ty của mình thì bên tôi cũng có thể xuất được ngay hóa đơn.
Thì về cái xuất hóa đơn điện tử thì nó cũng ưu thế hơn là nó cũng nhanh nhanh và nó tiện.
Được biết, từ cuối tháng 11 năm 2021, Tổng cục Thuế đã triển khai hóa đơn điện tử tại 6 tỉnh thành.
Giai đoạn 1 bao gồm Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Quảng Ninh, Hải Phòng, Bình Định, Phú Thọ.
Theo đó, toàn bộ doanh nghiệp, hộ kinh doanh khi bán hàng đều phải xuất hóa đơn điện tử, chỉ trừ một số đối tượng không giao dịch với cơ quan thuế bằng phương thức điện tử.
Có thể nói, lộ trình loại bỏ hóa đơn giấy đã được bắt đầu.
Đối với gói hóa đơn điện tử thì cơ quan thuế sẽ quản lý các cái mã hóa đơn điện tử.
Đối với để kiểm tra, kiểm soát chống vấn đề là hoàn thuế giá trị gia tăng sai cũng như là chống trục lợi trong cái vấn đề về chống gian lận thuế và đồng thời là tiết giảm được các cái chi phí cần thiết.
Kích hoạt hệ thống hóa đơn điện tử hôm nay là kết quả của quá trình phấn đấu và sự quyết tâm cao, nỗ lực lớn của Bộ Tài chính, Tổng cục Thuế, toàn ngành thuế và sự phối hợp chặt chẽ, ủng hộ, đồng hành của các ngành, các cấp và các địa phương, nhân dân và cộng đồng doanh nghiệp trên phạm vi cả nước.
Việc triển khai hóa đơn điện tử là một trong những giải pháp quan trọng của thời đại công nghệ 4.0 như hiện nay. Do đó, ngành thuế cũng cần rà soát quy định về các hệ thống tài nguyên thông tin, dữ liệu số có tính kết nối, liên thông cao, không chỉ phục vụ công tác quản lý thuế mà còn cho các lĩnh vực khác.
Trong khi tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn còn diễn biến rất phức tạp, hàng loạt bệnh viện công đang trong tình trạng quá tải nghiêm trọng.
Thế nhưng dự án Bệnh viện Quốc tế Hoa Kỳ tại quận Cầu.
Giấy, thành phố Hà Nội được đầu tư lên tới nghìn tỷ, quy mô hàng trăm giường bệnh được quy hoạch tại vị trí đất vàng của thủ đô, nhưng đến nay vẫn chỉ nằm trên giấy, gây ra tình trạng lãng phí suốt hơn 10 năm qua.
Đây là thực trạng Bệnh viện Quốc tế Hoa Kỳ Hà Nội, xây dựng đã hơn 10 năm, nhưng đến nay vẫn chỉ là một công trình dở dang, cơ sở hạ tầng chưa hoàn thiện, cỏ mọc um tùm, sắt thép hoen gỉ.
Cổng bệnh viện luôn trong tình trạng khóa, hàng rào bên ngoài đã rỉ sét, vật liệu xây dựng ngổn ngang khắp nơi. Các hạng mục công trình bị xuống cấp, bong tróc, xuất hiện nhiều vết nứt.
Cái dự án này thì đã xây dựng được 10 năm rồi và cũng đang còn rất là ngổn ngang như các anh thấy đấy. Cây cỏ thì mọc um tùm, rất là dễ gây ảnh mùa hè thì nó gây ô nhiễm, mùa đông thì lụt lội, ảnh hưởng đến dễ gây cái dịch bệnh.
Bệnh viện này đã xây dựng cách đây là hơn 10 năm.
Nay rồi mà chưa hoàn thành, vùng quanh là cây cối um tùm, rồi muỗi phát sinh xây sơn này nở.
Trong cái mùa mưa gió này thì chúng tôi là người dân ở đây lo lắng là dịch bệnh, nên là mong muốn làm sao bệnh viện được nhanh chóng xây dựng để cho dân được hưởng lợi và được phong quang sạch đẹp.
Khi hoàn thiện, Bệnh viện Quốc tế Hoa Kỳ được kỳ vọng là đạt tiêu chuẩn quốc tế 5 sao, có quy mô 300 giường bệnh và trang thiết bị hiện đại phục vụ nhu cầu khám chữa bệnh của người dân Hà Nội.
Giúp giảm tải cho các bệnh viện lớn.
Tuy nhiên hơn 10 năm vẫn đắp chiếu gây lãng phí rất lớn.
Trước thực trạng này, nhiều người dân đang hoài nghi về năng lực của chủ đầu tư và mong muốn có một chế tài để xử lý dứt điểm, tránh tình trạng kéo dài như trong thời gian vừa qua.
Bên cạnh đó, theo tìm hiểu của phóng viên, hiện tại dự án vẫn còn nhiều vướng mắc trong vấn đề giải phóng mặt bằng.
Bởi trong khuôn viên của bệnh viện vẫn còn một số hộ dân sinh sống nên mặt bằng vẫn chưa thể hoàn thiện.
Để tránh lãng phí nguồn lực đất đai, đồng thời bổ sung nguồn lực phòng chống dịch trong giai đoạn dịch bệnh COVID-19 vẫn đang diễn biến phức tạp.
Thì trong thời gian tới, rất cần các cơ quan chức năng và cả chủ đầu tư cần sớm đưa ra phương án hữu hiệu đưa bệnh viện vào khai thác và sử dụng.
Thưa quý vị, kể từ khi huyện miền núi Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam bùng phát dịch bệnh COVID-19 từ cuối tháng 10 đến nay.
Thầy giáo Lê Huy Phương, hiệu trưởng trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học Trà Tập đã rời bục giảng để làm một công việc hết sức đặc biệt.
Đó là tình nguyện vận chuyển F0 cũng chính là những học sinh của mình đến nơi điều trị.
Dù là phải đối mặt với nguy cơ lây nhiễm, dù là chặng đường vô cùng xa xôi và trắc trở.
Nhưng với tình yêu thương dành cho học trò, người thầy vẫn kiên định gắn bó với công việc này trong hơn một tháng qua.
Cùng gặp gỡ với người thầy đặc biệt này trong Sống Đẹp hôm nay.
Từ cuối tháng 10, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam xuất hiện ca F0 đầu tiên và lây lan nhanh ra cộng đồng.
Ca bệnh liên tục tăng, tập trung chủ yếu ở bốn trường học.
Hàng trăm em học sinh phải tạm dừng việc đến lớp để chuyển về các khu điều trị.
Nam Trà My là huyện miền núi nghèo, cách xa trung tâm.
Nên quá trình vận chuyển gặp rất nhiều khó khăn, phương tiện đi lại khan hiếm.
Được câu lạc bộ Bạn Thương Nhau hỗ trợ xe, thầy giáo Lê Huy Phương.
Hiệu trưởng trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học Trà Tập.
Đã không ngần ngại tình nguyện làm người vận chuyển.
Đưa các em học sinh vượt hàng trăm km đường núi về thành phố điều trị.
Mà đặc biệt là trong thời gian vừa qua.
Thì các phương tiện để mà lên vận chuyển thì nó lại hạn chế hơn một tí.
Ở huyện thì cũng không có nhiều xe.
Hơn một tháng qua, những bữa ăn vội bên vệ đường như thế này.
Đã gắn bó với anh và người bạn đồng hành trong suốt quá trình vận chuyển F về nơi điều trị.
Để đảm bảo an toàn cho mọi người.
Anh chỉ dám tranh thủ nghỉ ngơi bên vệ đường và tự cách ly sau mỗi chuyến đi.
Trong những ngày đầu, thầy Phương đã có những cái câu lạc bộ kết nối của thầy Phương.
Đã điều được 5 chiếc xe để chuyển những ca bệnh đầu tiên trong giai đoạn mà bệnh nhân rất là nhiều.
Hơn 161 bệnh nhân.
Cùng với xe ô tô Trường Hải của tỉnh điều động.
Thì Thập Phương đã giải quyết 50% trong số bệnh nhân đó.
Đến những ngày tiếp theo.
Thì thầy Phương cũng đã tiếp tục duy trì hai chiếc xe.
Chỗ ngồi để mà hỗ trợ huyện Nam Trà My, trung tâm Nam Trà My.
Vận chuyển bệnh nhân F0 về tuyến trên.
Hơn 20 năm cầm phấn đứng trên bục giảng để gieo từng con chữ cho học sinh vùng cao.
Giờ đây, khi dịch bệnh bùng phát.
Anh lại tiếp tục đồng hành với học trò của mình theo một cách đặc biệt hơn.
Chắc có lẽ đây sẽ là một cái dấu ấn khó mà quên trong cái quá trình công tác của mình. Mong cho nhanh sớm kiểm soát được dịch bệnh và các con mình đã điều trị cái này thì nhanh chóng khỏe.
Hành trình gian nan suốt hơn một tháng.
Trở thành tài xế.
Anh Phương đã đưa hơn 400 học sinh xuống phố để điều trị Covid-19.
Và giờ đây có gần 200 em đã khỏi bệnh.
Cũng chính trên chuyến xe này.
Người thầy giáo tận tụy ấy lại chở học trò của mình rời phố về núi.
Để tiếp tục hành trình cõng chữ lên non.
tiếp tục sống đẹp cũng đã khép lại chương trình an ninh ngày mới ngày hôm nay